Nếu hạn chế dần các tính năng cơ bản.
Zalo thu phí người dùng có hợp lý hay không?
Quan điểm suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, giá xăng dầu đã liên tiếp giảm mạnh thời gian gần đây.
Giúp chi phí của nhiều ngành nghề bớt áp lực.
Đặc biệt là đối với các ngành có quan hệ mật thiết với xăng như vận tải.
Và việc giảm giá xăng đã hỗ trợ nhiều.
Cho các doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh nói chung.
Nhưng đối với hành khách sử dụng dịch vụ vận tải.
Thì lại không cảm thấy vui mừng.
Bởi thực tế giá cước vận tải hiện nay không có sự biến động.
Theo giá xăng như những lần trước đây.
Vâng, và cho đến thời điểm này thì giá cước của nhiều loại hình vận tải.
Vẫn cố thủ như thời điểm giá xăng hơn 30.000 đồng một lít.
Vì sao lại có tình trạng này?
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thường xuyên sử dụng dịch vụ taxi công nghệ.
Bởi sự tiện lợi và công khai.
Về giá dịch vụ.
Thế nhưng thời gian gần đây.
Anh Đoàn Đức Cảnh đã không còn mặn mà với loại hình này nữa.
Bởi sau 4 lần điều chỉnh giá xăng dầu trong nước.
Mức phí cho một chuyến đi thông thường anh phải trả.
Vẫn cao như lúc xăng lập kỷ lục là hơn 30.000.
Và câu hỏi mà anh cũng như nhiều người dân khác đặt ra.
Đó là vì sao lại có nghịch lý.
Giá xăng tăng thì cước vận tải tăng.
Vậy sao lúc giá xăng giảm thì cước vận tải lại không giảm?
Lúc trước khi xăng tăng.
Thì các hãng đều.
Tôi thấy là các hãng đều.
Đòi tăng giá xăng ấy.
Nhưng mà bây giờ thì rõ ràng là xăng đã giảm rồi.
Mà cũng là một thời gian rồi.
Mà chả thấy có các hãng có động thái gì cả.
Trong khi giá thì vẫn thế.
Nên vì vậy là tôi mong muốn.
Rằng là bây giờ thì giá xăng nó cũng giảm rồi.
Các hãng cần phải có.
Các hãng cũng cần phải giảm.
Theo giá xăng để.
Cho người dân đi lại thuận tiện hơn.
Cũng như đỡ bớt chi phí.
Sinh hoạt đi.
Do các doanh nghiệp tự kê khai giá.
Giải trình giá và được cơ quan.
Nước chấp nhận và thực hiện.
Thế thì hiện nay rõ ràng là công tác quản lý nhà nước.
Đang có một chút sự chậm trễ.
Đáng nhẽ khi có sự giá xăng giảm mạnh như vậy.
Mà các đơn vị doanh nghiệp vận tải.
Họ chưa chịu giảm giá.
Cơ quan chức năng buộc họ phải kê khai giá.
Và giải trình giá vì sao.
Rất tiếc là hiện nay các động thái đó nó chưa được.
Đốc thúc. Do đó là với.
Cái gọi là lợi nhuận kỳ vọng.
Và với cái gọi là tâm lý.
Của những nhà kinh doanh.
Muốn tranh thủ thu nhận thêm những cái lợi nhuận.
Cơ hội mà thị trường mang lại do giảm giá.
Do đó là họ trì trệ trong vấn đề.
Giảm giá cước vận tải.
Thực tế thì cũng chính bởi việc phải.
Chấp hành quy định kê khai và giải trình giá.
khiến cho việc điều chỉnh giá cước vận tải đối với doanh nghiệp
Vận tải hiện nay là rất khó khăn.
Chúng ta đều biết rằng với chu kỳ điều chỉnh.
Giá xăng hiện nay là 10 ngày một lần.
Đây là chu kỳ tương đối ngắn.
Và gần như các doanh nghiệp vận tải không thể.
Chạy theo mức biến động này bởi thủ tục.
Kê khai, giải trình và điều chỉnh giá của doanh nghiệp.
Tốn rất nhiều thời gian và chi phí.
Trong mỗi lần điều chỉnh giá vé.
Thì lại phải thuyết minh giá vé.
Chi phí doanh nghiệp.
Rồi chi phí đủ các thứ.
Để mà làm một cái giá vé thì không phải là một doanh nghiệp.
Là một năm có điều chỉnh 2-3 lần.
Phải vài năm mới điều chỉnh được một lần.
Chứ còn bây giờ mà bảo đi mỗi một lần mà.
Nhà nước điều chỉnh xăng dầu cho các doanh nghiệp.
Lại đi theo tăng giá vé lên xuống.
Thì mình không theo kịp và không làm được.
Đơn vị phải lập kế hoạch xong.
Đưa kế hoạch lên.
Cho cái cơ quan có trách nhiệm.
Họ phê duyệt.
Sau 3 ngày họp phê duyệt xong.
Nếu họ đồng ý thì cho thực hiện.
Nếu họ không đồng ý thì phải sửa lại.
Vậy thì sau.
Đấy, cứ cho rằng là sau 3 ngày được như thế.
Thì là mất 3 ngày rồi.
Giá cước là xăng dầu là hạ được 3 ngày rồi.
Thì bây giờ lại thêm là.
Bây giờ phải.
Đi kiểm định lại đồng hồ.
Mà kiểm định hàng vạn cái đồng hồ.
Không phải đơn giản.
Như vậy, việc điều chỉnh giá cước vận tải lên xuống.
Bắt kịp biến động của giá xăng.
Gần như là nhiệm vụ bất khả thi.
Đối với các doanh nghiệp.
Ngắn hạn thì không thể.
Vậy chúng ta hãy nhìn nhận ở chu kỳ dài hơn.
Để xem giá cước vận tải đã có biến động như thế nào.
Tôi nói đánh giá một cái tổng quan.
Từ năm 2019 cho tới thời điểm này.
Thì giá xăng dầu tăng biến động.
61% thì sau khi đợt giảm giá vừa rồi.
Xuống còn khoảng 58%.
Trong khi giá cước mới điều chỉnh có 29%.
Thì đấy là cái mà con số mà rõ ràng nhất.
Để cho chúng ta.
Có một cái bức tranh tổng thể.
Có những thời điểm.
Khi xăng tăng lên tới.
Lên tới 29.
Cho đến 32.000.
Các doanh nghiệp vẫn nằm im.
Án binh bất động.
Không có điều chỉnh giá.
Khi vượt ngưỡng 33.000.
Thì bắt đầu các doanh nghiệp.
Có động thái điều chỉnh.
Nhưng điều chỉnh không nhiều.
Có thể nhìn thấy rõ.
Việc phụ thuộc quá nhiều.
Và giá xăng dầu trên thế giới.
đang khiến các doanh nghiệp trong nước
Phải xoay như chong chóng để tồn tại.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp vận tải.
Khi giá xăng dầu đang chiếm tỷ trọng.
Rất lớn trong giá cước vận tải.
Các doanh nghiệp vận tải cũng mong muốn.
Sẽ có sự dự báo chính xác hơn.
Về việc điều chỉnh.
Cũng như bình ổn giá xăng dầu trong nước.
Qua đó ổn định được giá cước vận tải.
Tránh tình trạng giá các loại hàng hóa.
Tăng như phi mã trong thời gian gần đây. Bạn bị viêm đại tràng cấp và mãn tính, viêm đại tràng co thắt, rối loạn tiêu hóa, đi ngoài nhiều lần trong ngày, có đại tràng Tâm Bình. Bạn ăn uống thất thường, ăn nhiều đồ ăn nhanh, đồ cay nóng.
Sử dụng nhiều đồ uống có cồn.
Căng thẳng thường xuyên.
dẫn tới viêm đại tràng co thắt.
Có đại tràng Tâm Bình.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Đại tràng Tâm Bình.
Sản phẩm đạt danh hiệu.
hàng việt nam chất lượng cao hai nghìn hai mươi
2020, hỗ trợ giảm các triệu chứng.
Của viêm đại tràng cấp và mãn tính.
Viêm đại tràng co thắt.
Rối loạn tiêu hóa.
Đau bụng, đầy hơi.
Nếu ai có thắt đại tràng.
Đầy hơi chướng bụng.
Nhớ mang tâm bình.
thực phẩm này không phải là thuốc
không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh
Gan có vai trò quan trọng.
Đối với cơ thể.
gan thực hiện hơn năm trăm linh nhiệm vụ
Với 4 chức năng chính.
Chuyển hóa, dự trữ, thải độc và tạo mật.
Theo thời gian và cuộc sống nhiều áp lực.
Cũng có thể khiến gan bị tổn thương.
Và suy giảm chức năng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Bổ gan Tâm Bình.
Gồm các thảo dược.
Giảo Cổ Lam cà gai leo.
Atiso và tinh chất húng khén.
Có hàm lượng silymarin tự nhiên.
Lên đến 90%.
Bổ gan Tâm Bình.
Hỗ trợ bổ gan.
Tăng cường chức năng gan.
Hỗ trợ thanh nhiệt giải độc gan.
Hỗ trợ bảo vệ gan.
Hỗ trợ giảm tác hại của rượu bia.
Thuốc ảnh hưởng đến gan.
Bổ gan Tâm Bình.
Hỗ trợ giải độc.
Và tăng cường chức năng gan.
thực phẩm này không phải là thuốc
Không thay thế thuốc chữa bệnh.
Thưa quý vị.
Một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
xảy ra vào chiều ngày mười một tháng tám
Tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Làm ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội hy sinh. Chứng kiến lực lượng cảnh sát.
phòng cháy chữa cháy
Và cứu nạn cứu hộ.
Dũng cảm quên thân mình.
Khi làm nhiệm vụ.
Nhiều người dân đã bày tỏ.
Sự xót xa.
Lòng biết ơn sâu sắc.
Trước những nỗ lực.
Và sự hy sinh không mệt mỏi.
Của các chiến sĩ công an.
Để bảo vệ tính mạng.
Và tài sản của người dân.
Vâng, vụ cháy cũng đã cho thấy.
Sự khốc liệt trên mặt trận.
Đấu tranh phòng chống với giặc lửa.
Và đây tiếp tục là hồi chuông.
Nhắc nhở mỗi người dân.
Mỗi doanh nghiệp.
Cần nhìn nhận.
Và phải có ý thức hơn nữa.
Trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Để cháy nổ.
Để tránh những mất mát.
Về tài sản.
Và hy sinh về con người.
Như những vụ việc gần đây.
Và đây cũng sẽ là chủ đề.
Của tiểu mục Góc nhìn chuyên gia.
Ngày hôm nay.
Qua phần trao đổi.
Của phóng viên Thúy Hiền.
Với ông Nguyễn Đỗ Tùng Cương.
Chủ tịch Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vào khoảng 13 h.
Ngày 1 tháng 8.
Xảy ra vụ cháy.
Tại địa chỉ số 231.
Phố Quan Hoa.
Phường Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngay sau khi đến hiện trường đám cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Đã thành lập ban chỉ huy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Cử cán bộ chiến sĩ.
Tham gia tổ trinh sát.
Toàn bộ hiện trường đám cháy.
Tổ trinh sát gồm 3 đồng chí.
Đã triển khai các mũi trinh sát.
Tổ chức chữa cháy.
Hướng dẫn 8 người bị nạn.
Thoát ra ngoài an toàn.
Tổ trinh sát tiếp tục.
Quay lên các tầng trên.
Với hy vọng tìm kiếm thêm.
Các nạn nhân khác còn bị mắc kẹt.
Khi ba đồng chí lên tới tầng 4.
Thì các vật liệu làm trần giả.
Vật liệu trang trí bên trong nhà.
Sập xuống cầu thang bộ.
Làm ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Gồm đồng chí Đặng Anh Quân.
Sinh năm 1977.
Đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu hộ cứu nạn.
Công an quận Cầu Giấy.
Đồng chí Đỗ Đức Việt.
Sinh năm 1998.
Và chiến sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Sinh năm 2000.
Ba thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Công an quận Cầu Giấy.
Sự hy sinh cao quý của các anh.
Đã để lại sự tiếc thương.
Xen lẫn sự biết ơn.
Cảm phục vô hạn.
Với đồng chí, đồng đội.
Với người thân và nhân dân cả nước.
Vâng, trước hết xin cảm ơn ông Nguyễn Đỗ Tùng Cương.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
Thưa ông, nhìn lại diễn biến vụ cháy.
Xảy ra tại phường Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Thì tất cả chúng ta đều trào dâng cảm xúc.
Ông muốn nói gì về sự hy sinh?
Về tấm gương ba chiến sĩ.
Đã dũng cảm quên mình thực hiện nhiệm vụ thưa ông?
Vâng, thưa chị, theo tôi nghĩ.
Thì đây là sự mất mát hết sức to lớn.
Không chỉ đối với lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ của thành phố Hà Nội.
Mà tôi nghĩ đây còn là nỗi đau chung.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên toàn quốc.
Tôi cho rằng là trong những ngày này.
Thì người dân thủ đô Hà Nội.
Và có thể là nhiều người dân trên cả nước.
Cũng đang hướng về các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nạn cứu hộ của Hà Nội.
Nói về sự hy sinh.
Thì tôi và có lẽ cũng nhiều người.
Có đồng quan điểm rằng là.
Khi bản thân các anh.
Đã quên mình lao vào hiểm nguy.
Để cứu người.
Cứu tài sản của người dân.
Của các tổ chức doanh nghiệp.
Thì đấy cũng là một cái sự hy sinh hết sức nó lớn lao rồi.
Còn nếu như các anh lại.
Mạo hiểm hy sinh cả bản thân mình.
Để cứu người.
Cứu tài sản của người dân.
Thì có lẽ đấy là một cái sự hy sinh to lớn.
Không gì có thể sánh được.
Vâng thưa ông, từ vụ cháy này.
Thì ông có đưa ra đánh giá thế nào về sự khốc liệt?
và hiểm nguy trong mặt trận đấu tranh.
Với giặc lửa hiện nay ạ?
Vâng, thưa chị, thực tế phát triển kinh tế xã hội.
Cho thấy là.
Hiện nay càng ngày chúng ta.
Càng có nhiều các cái khu đô thị.
Các công trình dân sinh.
Các nhà máy.
Các khu công nghiệp.
Đặc biệt là tại các cái.
Đô thị lớn có cái mật độ dân số cao.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hay một số tỉnh thành khác.
Thì cũng xảy ra những hiện tượng.
Những công trình dân sinh.
Thì họ cơi nới.
Tạo những cái chuồng cọp, lồng sắt.
Không có lối thoát hiểm.
Bên cạnh đó thì.
Các công trình công nghiệp, nhà máy.
Cũng sẽ phát sinh những cái nguy cơ cháy nổ.
Về hóa chất, hóa chất độc hại.
Thế thì điều đó cũng.
Tạo ra những cái.
Sức ép mới, những cái nguy hiểm mới, mối nguy mới.
Đối với các lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Khi các cán bộ chiến sĩ phải tham gia.
Xử lý các tình huống cháy nổ.
Với hóa chất độc hại hay là phải mạo hiểm.
Đi vào những.
Những công trình mà không có lối thoát.
Hoặc là phải cứu dân.
Ở những công trình mà có.
Chuồng cọp hay lồng sắt mà.
Không có lối thoát hiểm.
Thì trong trường hợp đó thì cán bộ chiến sĩ.
Sẽ thường phải đối mặt với những nguy cơ.
Thương vong tử vong cao hơn.
Thì bên cạnh những cái sự việc.
Đáng tiếc xảy ra và mất mát xảy ra.
Như chúng ta chứng kiến thì còn.
Muôn vàn những sự hy sinh thầm lặng.
Ngày đêm diễn ra hàng ngày.
Của các cán bộ lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Vâng thưa ông.
Chứng kiến những hiểm nguy trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Và sự hy sinh của cán bộ chiến sĩ.
Đánh đổi cả tính mạng của mình thì theo ông.
Chúng ta cần có sự chia sẻ và tri ân.
Như thế nào với lực lượng này thưa ông?
Vâng thưa chị.
Theo quan điểm của.
Chúng tôi thì.
Các cái chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thì đang tham gia vào một cái.
Nghề nghiệp thực sự cao quý và đặc biệt.
Chúng tôi góc độ là.
Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Cũng nhận thức được cái.
Sự kỳ vọng của.
Cái vai trò và cái sự kỳ vọng của.
Cộng đồng và xã hội đối với công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ở góc độ là một tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Thì chúng tôi cũng đã hết sức khẩn trương.
Thiết lập những cái cách thức.
Các cái công cụ thông tin truyền thông.
Để qua đó cùng với các cơ quan.
Chức năng góp phần.
Phổ biến, nâng cao nhận thức.
Và kiến thức của người dân.
Của các tổ chức, các doanh nghiệp.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Và nói thêm về.
Sự tri ân.
Thì về phía.
Hiệp hội chúng tôi thì cũng.
Rất băn khoăn và trăn trở về việc này.
Vì sự hy sinh mất mát.
Của các anh không chỉ là trong.
Sự việc đáng tiếc vừa qua.
Mà còn có những vụ việc trước đây.
Thì hiệp hội.
Cũng đã quyết định thành lập một.
Quỹ mang tính tri ân.
Qua đó thì cũng có phần nào.
Để hỗ trợ động viên.
Gia đình các cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khi các anh.
Trong bối cảnh là quên mình dấn thân vào.
Hiểm nguy để cứu người.
Tuy nhiên bên cạnh đó.
Thì tôi nghĩ rằng.
Sự chia sẻ lớn nhất của cộng đồng.
Của xã hội, của người dân.
Của doanh nghiệp.
Chính là cần phải nâng cao cái.
Ý thức và kiến thức về.
Phòng cháy chữa cháy.
Thì qua đó mới phòng ngừa được những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Và tránh được những tình huống.
Mà các cán bộ chiến sĩ.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải hy sinh thân mình như thế này.
Thưa ông, có thể nói là trong thời gian qua.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã nhận được sự quan tâm chỉ đạo sát sao.
Của các bộ ban ngành và các cấp chính quyền địa phương.
Tuy nhiên trên thực tế chúng ta vẫn thấy.
Là có bộ phận người dân, doanh nghiệp.
Vẫn còn tâm lý chủ quan và lơ là.
Và đây có lẽ chính là một trong những nguyên nhân.
Mà khiến cho tình trạng cháy nổ diễn ra hết sức phức tạp thời gian qua.
Ông có đưa ra đánh giá như thế nào về cái thực trạng này thưa ông?
Vâng, đúng vậy thưa chị.
Theo như chúng tôi được biết thì.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhận được sự quan tâm.
Từ các cấp lãnh đạo cao nhất.
Của Đảng và Nhà nước.
Nói riêng về vụ việc đáng tiếc vừa xảy ra.
Thì theo như chúng tôi được biết.
Ngay khi nhận được báo cáo.
Về tính chất phức tạp của vụ việc.
Thì các lãnh đạo.
Lãnh đạo cao nhất.
Của Bộ Công an.
Phụ trách về.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ Công an.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội.
Và cũng như.
Là của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ thành phố Hà Nội.
Đều đã có mặt.
Và trực tiếp chỉ đạo.
Xử lý việc này.
Tôi nghĩ đấy cũng là.
Cái minh chứng thể hiện cho cái sự quan tâm.
Cao nhất từ các cấp lãnh đạo.
Từ góc độ hiệp hội thì chúng tôi nhận thấy.
Cho dù có rất nhiều các hoạt động phổ biến.
Tuyên truyền nâng cao kiến thức về.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong toàn dân. Nhưng.
Có rất nhiều.
Người dân và doanh nghiệp.
Còn đang thực sự chủ quan về công tác này.
Và đôi khi cũng mang cái tâm lý như là.
Người bệnh có bệnh rồi.
Bắt đầu mới lo chữa bệnh.
Với những cái vụ việc cháy nổ thì.
E rằng lúc đấy thì cái sự việc đã xảy ra mất rồi.
Không thể cứu vãn được.
Bên cạnh đó thì.
Cũng có rất nhiều người dân và các doanh nghiệp.
Thì có cái tâm lý là khi tiến hành các công trình xây dựng.
Thì họ.
Có thể có cái tâm lý là.
Đầu tư ở mức độ.
Tối thiểu hoặc mang tính đối phó.
Tôi nghĩ rằng nếu phân tích.
Các cái rủi ro và mất mát.
Có thể xảy ra.
Thì tư duy này thực sự là.
Cần phải xem xét lại.
Dạ, một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Tham gia chương trình của chúng tôi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Việc mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp.
Tự nâng cao ý thức trong phòng cháy chữa cháy.
Trang bị kiến thức phòng cháy chữa cháy cho chính mình.
Và đảm bảo an toàn cháy nổ cho.
Gia đình mình, cho đơn vị mình.
Chính là một cách thức chia sẻ thiết thực nhất.
Với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trên mặt trận đầy gian nan khốc liệt này.